Trước đó, Tính thấy một phụ nữ để ví trên xe máy nên áp sát và giật lấy chiếc ví.
Bên trong có chứa tiền, điện thoại di động.
Trên đường bỏ chạy, Tính va chạm với một xe ô tô và đánh rơi tài sản vừa lấy được.
Sau gần 4 giờ đồng hồ vào cuộc, công an quận Hải Châu đã bắt được Tính và thu hồi được số tăng vật có liên quan.
Công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ thành công đối tượng.
Truy nã Chảo Cáo Quáng, trú tại địa phương với tội danh trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, Quang đã lẻn vào một nhà dân lấy một đồng hồ đeo tay.
Ngày hôm sau, Quáng lại tiếp tục quay lại để trộm thêm 7 triệu đồng.
Ngày 21 tháng 9, Công an thị xã Sapa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chảo Cáo Quáng.
Về tội danh trộm cắp tài sản.
Đến ngày 3 tháng 10, đối tượng Quáng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Thanh Bình.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lò Văn Kiêm, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy. Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Quang Lộc.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 47 Trương Định, phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cao 1m73 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Tấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại 54 ngõ 151 Nguyễn Đức Cảnh, tổ 12.
Phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.